Tại Đà Nẵng, hội sách đầu tiên do quận Hải Châu tổ chức tại khu vực phía Tây Cầu Rồng diễn ra từ ngày 19 đến ngày 24 tháng 4.
Cũng trong tháng, huyện Hòa Vang cũng tổ chức hội sách tại các trường học trên địa bàn.
Tiếp đến là các quận Sơn Trà, quận Ngũ Hành Sơn, quận Liên Chiểu, hoạt động diễn ra đến hết tháng 9 năm 2020.
Đây là hoạt động mang nhiều ý nghĩa nhằm thu hút, khơi dậy tinh thần đam mê đọc sách trong các tầng lớp nhân dân Đà Nẵng, nhất là giới trẻ.
Trong tháng 3 năm 2018, tại Thư viện thành phố cũng đã tổ chức thành công phiên chợ sách lần thứ nhất, nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của hơn 20.000 lượt người, bán ra gần 16.000 đầu sách.